Liên quan đến tình trạng mang thai hộ vì mục đích thương mại, đẻ thuê, lựa chọn giới tính thai nhi có xu hướng diễn biến phức tạp trong thời gian qua.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế các bộ ngành, Cục Quân y Bộ Quốc phòng tăng cường kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về thụ tinh trong ống nghiệm và mang thai hộ vì mục đích nhân đạo tại địa bàn, đơn vị của mình.
Bộ Y tế chỉ đạo Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện có cung cấp dịch vụ thụ tinh trong ống nghiệm và mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Nghiêm túc tuân thủ các quy định của pháp luật về hỗ trợ sinh sản.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, các bệnh viện tiến hành rà soát, xây dựng, bổ sung quy trình chống nhầm lẫn đối với tất cả các trường hợp.
Cần phải nhận diện bệnh nhân để kiểm soát chặt việc nhầm lẫn hoặc tráo đổi bệnh nhân, tinh trùng, noãn, phôi.
Trong đó đặc biệt lưu ý các quy trình lấy mẫu tinh dịch, chọc hút noãn, chuyển phôi, vận chuyển, tiếp nhận tinh trùng, noãn, phôi giữa các bệnh viện mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.